Thưa quý vị, tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952, chú phường Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn.
Về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đầu năm 2019, con trai của Huỳnh Tiến là Huỳnh Tài.
Thông qua mạng xã hội đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu ý dân.
Bầu lãnh đạo của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và làm hồ sơ xin tham gia tổ chức phản động này.
Sau khi tham gia tổ chức phản động, Huỳnh Tài lôi kéo cha cùng tham gia.
Và đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến.
Lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện Huỳnh Tài đã bị khởi tố bắt tạm giam, vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.